Ban Tổ chức Trung ương thừa ủy nhiệm của Bộ Chính trị phối hợp với Tỉnh ủy Phú Yên đã tổ chức hội nghị công bố quyết định của Bộ Chính trị.
Về việc chuẩn y đồng chí Phạm Đại Dương, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Phú Yên, nhiệm kỳ năm
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương, đề nghị đồng chí Phạm Đại Dương.
Nhanh chóng tiếp cận công việc mới, sâu sát với cơ sở và thực sự cầu thị để cùng với tập thể Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Phú Yên.
Lãnh đạo thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và các mục tiêu nhiệm vụ mà Đảng bộ tỉnh đã đề ra.
Đồng chí Phạm Đại Dương sinh năm 1974, quê quán Từ Liêm, Hà Nội, trình độ chuyên môn, thạc sĩ quản lý khoa học và công nghệ, trình độ chính trị cao cấp.